Số ca mắc và tử vong do COVID-19 không ngừng tăng mạnh, khiến các y bác sĩ ở Nhật Bản lo ngại là hệ thống y tế của nước này khó có thể chống đỡ được.
Một nhóm chuyên gia của chính phủ Nhật Bản đã cảnh báo rằng số ca tử vong do COVID-19 tại nước này có thể lên tới hơn 400.000 nếu các biện pháp giãn cách xã hội không được áp dụng mạnh mẽ hơn.
Phần lớn các trường hợp tử vong có thể là do thiếu máy thở.
Về số giường chăm sóc tích cực, tỷ lệ tại Nhật Bản là 7 giường trên 100.000 dân.
Bên cạnh đó, tình trạng thiếu trang thiết bị bảo hộ, đặc biệt tại thành phố Osaka, cũng gây khó khăn cho các y bác sĩ.
Việc thiếu trang thiết bị y tế cùng với tỷ lệ xét nghiệm tương đối thấp được cho là những nguyên nhân khiến số ca mắc COVID-19 gia tăng tại Nhật Bản.